Thưa quý vị, thưa các bạn, là tỉnh có tiềm năng lợi thế về điều kiện tự nhiên và vị trí địa lý.
Giao thông đường bộ và đường thủy thuận lợi.
Trong những năm qua, tỉnh Tuyên Quang đã có rất nhiều nỗ lực trong việc hoàn thiện hệ thống cơ sở hạ tầng.
Cải cách hành chính, kêu gọi chào đón các nhà đầu tư trong và ngoài nước đến đầu tư tại tỉnh.
Và đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự Tuyên Quang thu hút đầu tư tại các khu công nghiệp.
Phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Tuyên Quang thực hiện.
Nằm cách Hà Nội 130 km, Tuyên Quang có hệ thống giao thông thuận tiện với các tuyến giao thông huyết mạch đi qua.
Dân số trên 76 vạn người.
Tỷ lệ lao động chiếm 65% tổng dân số.
Trong đó, lao động qua đào tạo đạt trên 48.
Là tỉnh có tiềm năng lợi thế về điều kiện tự nhiên và vị trí địa lý, giao thông đường bộ và đường thủy thuận lợi.
Trong những năm qua, Tuyên Quang đã có rất nhiều nỗ lực trong việc hoàn thiện hệ thống cơ sở hạ tầng.
Cải cách hành chính, kêu gọi chào đón các nhà đầu tư trong và ngoài nước đến đầu tư.
Với những tiềm năng lợi thế sẵn có.
Cũng như cơ chế chính sách.
Tuyên Quang đang thực sự trở thành điểm đến hấp dẫn của các nhà đầu tư.
Với mục tiêu xây dựng và phát triển Tuyên Quang trở thành tỉnh phát triển kinh tế đa ngành, đa lĩnh vực.
Tạo thành chuỗi liên kết chặt chẽ, đưa kinh tế xã hội của tỉnh tăng trưởng bền vững.
Tuyên Quang không chỉ hỗ trợ các nhà đầu tư trong quá trình thành lập doanh nghiệp.
Giải phóng mặt bằng, đào tạo nguồn nhân lực, bảo đảm an ninh.
An toàn tuyệt đối cho người và tài sản của doanh nghiệp.
Mà còn hỗ trợ tư vấn các dịch vụ cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Chính sách ưu đãi về thuế, giá thuê đất và miễn giảm tiền thuê đất.
Cắt giảm thủ tục và thời gian giải quyết thủ tục hành chính.
Tạo thuận lợi nhất cho các nhà đầu tư, doanh nghiệp đến đầu tư tại Tuyên Quang.
Năm 2004, khu công nghiệp Long Bình An là khu công nghiệp đầu tiên của tỉnh được hình thành và xây dựng.
Cho đến nay, tỉnh Tuyên Quang đã quy hoạch được 2 khu công nghiệp với tổng diện tích 320 ha.
Và nhiều cụm công nghiệp tại các huyện Na Hang, Chiêm Hóa, Hàm Yên và thành phố Tuyên Quang.
Với diện tích được tỉnh quy hoạch gần 170 ha, khu công nghiệp Long Bình An nằm ở vị trí đắc địa.
Có hệ thống giao thông thuận lợi cả về đường bộ và đường thủy, được quy hoạch chạy dọc theo đường tỉnh lộ DT 1.
Cách đoạn giao với đường quốc lộ 2 là 1 km, cách trung tâm thành phố Tuyên Quang 11 km.
Cách sân bay Nội Bài 110 km và cách cảng biển Hải Phòng 200 km.
Phía Bắc giáp tỉnh Hà Giang, phía Đông giáp với tỉnh Bắc Kạn và Thái Nguyên.
Phía Nam giáp với tỉnh Phú Thọ, Vĩnh Phúc và phía Tây giáp tỉnh Yên Bái.
Tạo thuận lợi cho các nhà đầu tư mở rộng địa bàn hoạt động dự án ra các vùng lân cận.
Việc đầu tư xây dựng hạ tầng khu công nghiệp hoàn chỉnh với hệ thống giao thông nội bộ, cấp thoát nước, cấp điện.
Hệ thống xử lý nước thải, chất thải, cây xanh, phòng cháy chữa cháy, thông tin liên lạc.
Đặc biệt là việc hoàn thành xây dựng trạm điện 135 kV đã đưa khu công nghiệp Long Bình An hướng tới tiêu chí của một khu công nghiệp xanh, sạch, đẹp.
Có đầy đủ các điều kiện.
Cần và đủ cho các nhà đầu tư khi đến đây.
Tập đoàn Geleximco là một trong số tập đoàn lớn đầu tiên đã quyết định đầu tư nhà máy giấy và bột giấy tại khu công nghiệp Long Bình An.
Hiện nay, hai dây chuyền sản xuất gồm dây chuyền sản xuất bột giấy có công suất 130.000 tấn trên năm.
Và dây chuyền sản xuất giấy trắng phấn cao cấp có công suất 140.000 tấn trên năm, đang hoạt động ổn định.

công sản xuất giấy trắng phấn cao cấp có công suất một trăm bốn mươi tấn trên năm đang hoạt động ổn định
180.000 tấn sản phẩm, doanh thu đạt gần 1.900 tỷ đồng.
Đảm bảo thu nhập bình quân cho người lao động đạt trên 6 triệu đồng một người trên tháng.
Ngành công nghiệp sản xuất giấy đã đóng góp vào giá trị sản xuất công nghiệp của tỉnh gần 1.000 tỷ đồng.
Một doanh nghiệp đứng chân trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Nghiệp lớn thì chúng tôi cũng nhận được sự quan tâm của các cơ quan ban ngành của tỉnh.
Đặc biệt là như là khu.
Ban lãnh đạo khu công nghiệp Long Bình An, rồi các ban ngành sở thì cũng tạo điều kiện hết mức cho chúng tôi.
Trong vấn đề hỗ trợ An Hòa rất nhiều trong vấn đề thu mua nguồn nguyên liệu.
Hỗ trợ An Hòa trong vấn đề về giấy tờ thủ tục trong xuất nhập hàng hóa và các chính sách của tỉnh.
Dự án nhà máy may xuất khẩu của công ty trách nhiệm hữu hạn MSAIB là công ty 100% vốn nước ngoài.
Thuộc tập đoàn MSA Hàn Quốc hiện đang hoạt động tại khu công nghiệp Long Bình An.
Đi vào hoạt động từ tháng 6 năm 2012, với hơn 1.000 công nhân chuyên sản xuất các đơn hàng xuất khẩu.
Đi các thị trường Mỹ, Canada của các thương hiệu sản phẩm dệt may lớn.
Quyết định đầu tư tại khu công nghiệp Long Bình An của nhà đầu tư này cũng được bắt nguồn.
Từ việc nhận thấy những điều kiện thuận lợi để phát triển.
cùng với những chính sách thu hút đầu tư đầy ưu đãi của tỉnh tuyết quang

Của tỉnh Tuyên Quang.
Khi thực hiện triển khai dự án, ban đầu tỉnh cũng đã hỗ trợ.
Giúp đỡ tìm và cho thuê địa điểm thích hợp để xây dựng nhà máy.
Với một vị trí thuận lợi, nguồn lao động dồi dào, tỉnh lại luôn có những chính sách hỗ trợ.
Và đồng hành cùng cộng đồng doanh nghiệp. Nên công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Tuyên Quang.
Đã quyết định đầu tư dự án nhà máy phôi thép giai đoạn 2. Đây là dự án có 100% vốn đầu tư nước ngoài.
Được xây dựng trên diện tích 22 ha trong khu công nghiệp. Tổng giá trị đầu tư 200 triệu USD.
Dây chuyền sản xuất của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Tuyên Quang là dây chuyền sản xuất hiện đại.
Lớn thứ ba trong ngành sản xuất thép tại Việt Nam. Khi đi vào hoạt động sẽ cung cấp khoảng 500.000 tấn.
Sản phẩm thép cuộn, thép thanh vằn phục vụ việc thi công các công trình xây dựng.
Tháng 8 năm 2017, dự án bắt đầu đi vào hoạt động, không chỉ đánh dấu bước phát triển mới.
Của doanh nghiệp nước ngoài tại Tuyên Quang mà còn đóng góp đáng kể vào.
Điều đáng nói là sự ủng hộ, tạo điều kiện của các cấp chính quyền địa phương và nhân dân trong vùng dự án.
Đã giúp cho doanh nghiệp vững tin vào sự lựa chọn của mình.
Ngoài tiềm năng lợi thế của Tuyên Quang trong phát triển kinh tế xã hội, thì những cam kết và hành động.
Của lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang trong việc tạo lập môi trường đầu tư thông thoáng, thuận lợi và bình đẳng.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp đến đầu tư tại tỉnh nói chung và đầu tư tại các khu công nghiệp.
Nói riêng là yếu tố quan trọng để các nhà đầu tư trong nước, nhà đầu tư nước ngoài quyết định đầu tư các dự án.
Mở rộng dây chuyền sản xuất, góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế của tỉnh. 我们这个企业。
Công ty gang thép Tuyên Quang thì coi như là một doanh nghiệp đầu tư nước ngoài, 100% vốn đầu tư nước ngoài.
Công ty đi vào khu công nghiệp Long Bình An thì coi như là mỗi năm được hưởng chính sách ưu đãi đầu tư là về xây dựng cơ bản.
Cũng như là về đền bù giải phóng mặt bằng thì coi là được miễn thuế thuê đất được khoảng 11 năm.
Và thuế thu nhập doanh nghiệp là miễn thuế 2 năm và cho 6 năm tiếp theo là 50% cho 6 năm tiếp theo.
Công ty giải quyết công ăn việc làm cho địa phương khoảng hơn 900 công nhân tại địa phương.
Và cũng đã dẫn những ngành phát triển khác như điện lực.
Giao thông vận chuyển, nguyên liệu phục vụ dịch vụ, vân vân. 及时的 帮助， 这些吧。
Khu công nghiệp Sơn Nam, huyện Sơn Dương được quy hoạch trên diện tích đất 150 ha.
Trong đó diện tích đất xây dựng các nhà máy là trên 100 héc ta.
Nằm trên trục quốc lộ 2C nối với tỉnh Vĩnh Phúc, cách trung tâm Hà Nội 80 km.
Và nằm liền kề với huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nơi có nhiều dự án lớn.
Về sản xuất, lắp ráp ô tô, điện tử, thuận lợi cho các nhà đầu tư mở rộng địa bàn hoạt động.
Có một vị trí thuận lợi.
Khu công nghiệp Sơn Nam hiện đã thu hút 3 doanh nghiệp vào hoạt động.
Đó là công ty trách nhiệm hữu hạn 27 tháng 7.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Fenpat An Bình.
Và Công ty Cổ phần Vân Sơn.
Để thu hút các nhà đầu tư.
Ban quản lý các khu công nghiệp của tỉnh.
Đã nỗ lực trong vai trò là cầu nối.
Để tạo dựng mối quan hệ thân thiết.
Giữa các doanh nghiệp trong khu công nghiệp với các cơ quan quản lý nhà nước trên địa bàn tỉnh.
Làm đầu mối tiếp nhận, phối hợp cùng với các cơ quan chức năng.
Thực hiện giải quyết thủ tục cho các nhà đầu tư.
Qua đó tích cực hỗ trợ, giải quyết kịp thời những khó khăn vướng mắc.
Mà các doanh nghiệp gặp phải.
Trong quá trình triển khai thực hiện dự án.
Đối với ban quản lý các khu công nghiệp thì chúng tôi xác định việc.
Quản lý nhà nước.
Về hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Là vấn đề quan trọng.
Nhưng bên cạnh đó để.
Chuẩn bị cho việc lấp đầy.
Các khu công nghiệp trong địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Thì chúng tôi phải thực hiện.
Rất tốt cái cơ chế.
Để làm việc.
Xúc tiến đầu tư.
Chúng tôi thứ nhất là đối với đầu tư hạ tầng thì chúng tôi với khu công nghiệp Long Bình An.
Chúng tôi đã xây dựng hoàn thiện.
Các hạ tầng cơ sở.
Như đường giao thông nội bộ.
Rồi là hệ thống điện, hệ thống nước.
Và đặc biệt thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về vấn đề các khu công nghiệp phải có.
Hệ thống xử lý nước thải tập trung.
Thì chúng tôi cũng đã tiến hành.
Xây dựng hệ thống xử lý nước thải.
Đối với khu công nghiệp Long Bình An.
Ngoài hai khu công nghiệp trọng điểm.
Hiện nay tại các huyện, thành phố trong tỉnh.
Đều hoàn thành quy hoạch.
và xây dựng các cụm công nghiệp.
Như cụm công nghiệp Tân Thành, huyện Hàm Yên.
Với diện tích quy hoạch sử dụng đất.
Trên 72 ha.
Cụm công nghiệp An Thịnh, huyện Chiêm Hóa.
Có diện tích quy hoạch sử dụng.
Cụm công nghiệp Khuôn Phươn, huyện Na Hàng.
Có diện tích trên 20 ha.
Để thu hút đầu tư vào các cụm công nghiệp trên địa bàn.
Các huyện đang tập trung đẩy nhanh tiến độ xây dựng cơ sở hạ tầng, cụm công nghiệp.
Có cơ chế chính sách.
Để thu hút các nhà đầu tư.
Các thành phần kinh tế trên địa bàn.
Góp phần thúc đẩy công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp của địa phương phát triển.
Huyện Na Hàng thì được.
Tỉnh quyết định.
Thành lập cái cụm công nghiệp Khuôn Phươn.
Với diện tích là trên 20 ha.
Khi mà cụm công nghiệp Khuôn Phơn được.
Đầu tư cơ bản hoàn thành.
Thì huyện sẽ.
Các thành phần kinh tế.
Các doanh nghiệp.
Vào đầu tư tại cụm công nghiệp.
Để mở rộng các ngành nghề sản xuất kinh doanh.
Tạo điều kiện thuận lợi.
Để tổ chức.
Cho các tổ chức.
Cá nhân thành lập doanh nghiệp.
Hợp tác xã.
Cơ sở sản xuất kinh doanh.
Để thu hút lao động.
Tạo công ăn việc làm.
Nhằm nâng cao tỷ lệ lao động phi nông nghiệp.
Nâng cao giá trị sản xuất công nghiệp.
Làm tốt hơn.
Công tác bảo vệ môi trường.
Và góp phần tăng thu vào ngân sách của địa phương.
Hiện các khu công nghiệp của tỉnh đã thu hút 20 dự án đầu tư.
Tại khu công nghiệp Long Bình An.
Thu hút 17 dự án đầu tư.
Trong đó có 3 dự án FDI.
với tổng số vốn đăng ký trên 127 triệu USD.
Bốn dự án có vốn đầu tư trong nước.
Với số vốn đăng ký.
Gần 6.400 tỷ đồng.
Đã có 11 dự án.
Thuộc các lĩnh vực công nghiệp, xuất khẩu.
Thương mại dịch vụ đi vào hoạt động.
Tạo việc làm và thu.
Nhập cho trên 7.300 lao động địa phương.
chín tháng năm hai nghìn mười bảy
Tổng doanh thu của các dự án đạt trên 3.400 tỷ đồng.
Giá trị sản xuất công nghiệp theo giá so sánh năm 2000.
là trên 3.200 tỷ đồng.
Bằng 134% so với cùng kỳ năm trước.
Và bằng gần 70.
so với kế hoạch năm hai nghìn mười tám
chiếm khoảng 32% giá trị sản xuất công nghiệp toàn tỉnh.
Nộp ngân sách nhà nước.
Trên 41 tỷ đồng.
Kết quả này đã cho thấy những thay đổi.
Trong chính sách thu hút đầu tư của Tuyên Quang.
Cũng như sự nỗ lực của Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh.
Trong việc thu hút, mời gọi đầu tư.
Tuyên Quang và các huyện trong tỉnh.
Đang tiếp tục tập trung xây dựng.
Và từng bước hoàn thiện hệ thống, kết cấu hạ tầng.
Tại các khu cụm công nghiệp.
Đẩy mạnh cải cách hành chính.
Xây dựng bộ máy chính quyền liêm chính.
Văn hóa ứng xử văn minh, thân thiện với doanh nghiệp.
Thực hiện giải quyết các thủ tục hành chính theo mô hình một cửa.
Và một cửa liên thông.
Chuẩn hóa và công khai, minh bạch.
Bộ thủ tục hành chính.
Giảm tối thiểu 30% thời gian doanh nghiệp và người dân.
Thực hiện các thủ tục hành chính liên quan đến đầu tư kinh doanh.
So với quy định của nhà nước.
Để thu hút thêm nhiều doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Đến đầu tư phát triển.
Tỉnh Tuyên Quang.
Cũng như là.
Các khu công nghiệp.
Đã chủ động trong việc xây dựng các cơ chế chính sách.
Giúp cho các doanh nghiệp.
Như là chính sách thuế.
Chính sách hỗ trợ về tiền đền bù đất đai.
Cũng như là cái thủ tục hành chính.
Đối với ban quản lý chúng tôi thì.
Việc thực hiện các chính sách này chúng tôi cũng thực hiện theo đúng quy định pháp luật.
Đặc biệt là đối với các doanh nghiệp.
Khi đến thực hiện.
Tìm hiểu đầu tư thì chúng tôi sẽ hướng dẫn tỉ mỉ.
Tất cả các nội dung liên quan.
Cũng như là.
Theo cơ chế chính sách một cửa.
Theo cái nghị định 18.
Về cải cách thủ tục hành chính.
Với phương châm.
Đồng hành cùng nhà đầu tư.
Tỉnh Tuyên Quang đang nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Ưu tiên đầu tư kết.
Cấu hạ tầng các khu cụm công nghiệp.
Quan tâm đào tạo nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Đáp ứng yêu cầu sử dụng lao động của các doanh nghiệp.
Khi đầu tư.
Vào Tuyên Quang.
Phóng sự Tuyên Quang thu hút đầu tư tại các khu công nghiệp do Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Tuyên Quang thực hiện.
Được phát sóng trong chuyên mục Trang địa phương của kênh Truyền hình Nhân dân xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Và xin kính chào tạm biệt.